Tại tỉnh Đắk Lắk, từ đầu năm 2022, qua công tác rà soát trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện một đường dây đánh bạc trên địa bàn tỉnh quy mô lớn, hoạt động tinh vi, phức tạp.
Ngay sau đó, đơn vị này đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau một thời gian tích cực điều tra, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây trên. Đã tiến hành rà soát, nắm tình hình trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và phát hiện được một cái đường dây cá độ bóng đá thông qua trang web bóng 88 để tham gia các hoạt động cá độ bóng đá. Thì qua quá trình rà soát nắm tình hình, Phòng An ninh mạng đã xây dựng được cái bộ khung của các cái đối tượng cá độ bóng đá tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk và từ đó sử dụng các biện pháp chuyên biệt nghiệp vụ để nắm bắt các di biến động của các đối tượng, các hoạt động.
Thì từ đó thì phòng an ninh mạng đã đề xuất với ban giám đốc cho phối hợp với phòng hình sự để mà tiến hành triệt phá. Ngay sau đó, 9 đối tượng liên quan trong đường dây này đã được lực lượng công an đưa về trụ sở làm việc.
Cầm đầu đường dây là Lê Quốc Hoàng, 39 tuổi, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an đã làm rõ.
Đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng của một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày, thông qua trang mạng bóng88.com, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình chơi với anh em ngoài đường có quen Kiên mà không rõ họ tên, nhà cửa.
Chỉ biết là cũng có làm cái giao mạng banh.
Thì qua quá trình gặp nhau nó uống cà phê nói chuyện thì đầu tiên lấy một cái mặt tổng.
Sau đó về tự cắt ra chơi một ít, rồi có mấy anh em bạn bè biết đang chơi hỏi lấy giùm.
Thì em có cắt ra dao khoảng gần 10 người.
Tổng toàn bộ tài khoản tôi giao cho các con bạc khoảng 1 tỷ đồng.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, tụi em dùng mạng xã hội để liên lạc với nhau.
Và điện thoại sim rác và dẫn các anh em tham gia đánh bạc.
Thì không nói rõ là lấy tài khoản của ai để sau này tránh sự phát hiện của cơ quan cảnh sát.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ trên 130 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tài liệu, tăng vật có liên quan.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định mỗi tháng đường dây này tổ chức cá độ với số tiền giao dịch lên đến trên 40 tỷ đồng.
Cái đường dây cá độ bóng đá quy mô cũng tương đối là lớn.
Qua đấu tranh và thu thập tài liệu chứng cứ, chúng tôi xác định được là một tháng.
Các đối tượng giao dịch để tham gia cá độ bóng đá khoảng trên 40 tỷ đồng.
Trong cái đường dây vừa rồi chúng tôi bắt có một số khó khăn.
Ví dụ các đối tượng cá độ bóng đá qua mạng internet, chúng chỉ cần một cái điện thoại thông minh thôi.
Thì có thể là ngồi bất cứ nơi đâu và ở bất cứ địa điểm nào cũng thể tham gia cá độ bóng đá được.
Cái thứ hai, cái máy chủ thì đặt ở nước ngoài.
Cho nên cũng gây rất nhiều khó khăn cho công tác đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Cũng tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố 9 bị can trong một đường dây đánh bạc quy mô rất lớn.
dưới hình thức ghi số đề với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi và Đào Thị Bình, 67 tuổi.
Tất cả 9 đối tượng này đều bị khởi tố về tội đánh bạc và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 chiếc điện thoại di động cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Công an xác định, chỉ tính trong ngày bị bắt quả tang, đường dây này đã giao dịch ghi số đề cho các con bạc trên 250 triệu đồng.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm đến nay là trên 100 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy, tệ nạn cờ bạc, số đề, cá cược trái phép đang diễn ra phức tạp, gây nhiều hệ lụy xấu.
Để giải quyết tình trạng này, bên cạnh sự vào cuộc của các ngành, các cấp.
Rất cần một chế tài hợp lý để có thể xử lý kiên quyết hiện tượng này, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên các địa bàn trong cả nước.